Theo dự báo của Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 1.
Xâm nhập mặn có khả năng diễn biến hết sức gay gắt, nghiêm trọng.
Việc giảm xả nước từ thủy điện Trung Quốc sẽ ảnh hưởng đến khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đúng dịp đón xuân Canh Tý hai nghìn.
Trong đó thời gian ảnh hưởng cao nhất vào các tháng 2, 3, 4 rồi tăng dần và kết thúc vào cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Ghi nhận thực tế tại Long An, ranh giới độ mặn 4 gam trên lít đã xâm nhập sâu trên sông Vàm Cỏ Tây.
Về đến phường 5, phường 6 thành phố Tân An.
Trên sông Vàm Cỏ Đông, nước mặn đã đến xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, cách cửa sông từ 82 đến 87 km.
Trong những ngày tới, ranh giới độ mặn 4 gram trên lít sẽ tiếp tục tăng thêm 2 km.
Với tình hình xâm nhập mặn kéo dài thì ở Long An sẽ có 8.300 hộ dân ở các huyện Cần Đước.
Cần Giuộc thiếu nước ngọt sinh hoạt và.
Hecta diện tích lúa đông xuân, rau màu, cây ăn trái sẽ thiếu nước tưới. Theo thống kê là chúng tôi là hiện nay là trên địa bàn tỉnh thì có khoảng 22.600 hecta là lúa ở các cái huyện là phía Nam mà bị ảnh hưởng. Đó. Rồi là khoảng 500 hecta rau màu và trên là 9.150 hecta là thanh long. Đó, thì bị ảnh hưởng. Cái nước cho sinh hoạt của bà con vùng hạ thì tôi đang là cho chỉ đạo cho các cái ngành phối hợp với địa phương rà soát lại các cái hộ là thiếu nước ở khu vực Cần Giuộc, Cần Đước, rồi là đề xuất các cái giải pháp để làm sao đảm bảo cho bà con là có cái nước.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An đề nghị ngành nông nghiệp các huyện, thành phố.
Theo dõi độ mặn thường xuyên và xây dựng kế hoạch.
Vận hành các cống đầu mối hợp lý, thường xuyên kiểm tra và có kế hoạch xử lý triệt để các cửa cống bị rò rỉ.
Tránh tình trạng nước mặn xâm nhập bên trong nội đồng nhằm bảo đảm nguồn nước ngọt tưới phục vụ sản xuất nông nghiệp và cấp nước sinh hoạt cho người dân.